các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tuy nhiên vẫn cần đưa đi kiểm tra để chắc chắn tình hình sức khỏe tốt.
Từ thời điểm nhận được tin báo, đơn vị đã phải huy động tới 20 cán bộ chiến sĩ.
Luân phiên nhau tại hiện trường để phục vụ công tác vận động giải cứu.
Bước đầu nam thanh niên được xác định sinh năm 1995, quê ở Nam Định, hiện đang trú tại Gia Lâm, Hà Nội.